Niên quay lại và lại.

Tôi báo công an đi. À, thằng chó à? Nhiều người hơn tới giúp đỡ người ăn xin. Cảm ơn chị ạ. Em cảm ơn chị ạ. Nước. Anh ơi. Cho đầu uống nước anh ơi. Tao đuổi mày từ nãy rồi mày. Ê. Đây.
anh ơi anh thân thôi em đi mua nước cho anh nhá

Đỡ. Anh ơi, anh khát nước không, em đi mua nước cho anh nhé. Thôi ạ, em cảm ơn chị ạ. Ờ, đợi em 3 giây. Em cảm ơn chị ạ. Thì cũng không biết là anh có giả vờ hay không, nhưng mà hành động của anh kia như thế thì cũng không được ạ.
Tại vì anh ấy cũng chưa làm hại đến ai, cũng chưa lừa dối.
Em nghĩ là phải xem xét kỹ một xíu về xem là phải họ có phải là lừa đảo hay không.
Tại vì bây giờ kiểu có nhiều người dựa vào lòng hảo tâm của mọi người để dựa vào đấy để mà kiếm sống rồi lừa gạt mọi người.
em thấy như thế là không nên ạ
Xin anh ạ, em làm gì có tiền, em đã xin được gì đâu. Đưa đây.
Tao ở đây bao lâu rồi, tao lạ gì cái trò này.
Em xin anh.
Tao đây bao lâu rồi cho Mày. Em đã xin được gì đâu.
Lần này khi chứng kiến hành động của người thanh niên, người ăn xin tỏ ra rất đau khổ khóc lóc.
Em chưa xin được đồng nào cả anh ơi.
Anh ơi, anh ơi.
Tao ở đây bao lâu tao lạ gì cái trò này.
Con cún nhà em nó đói anh ơi. Anh ơi.
Nó giả vờ chị ơi.
Mày đừng có khóc với tao.
Em xin anh.
Tao bảo mày bỏ ra.
Không? Yes.
Anh ơi. Anh ơi.
Anh ơi.
Này.
Mày cái gì cả nó đứng đây.
Anh ơi, anh em xin.
Giả vờ.
Mày cứ bỏ ra. Đau.
Ai tử đâu. Thôi em ơi.
Xin anh.
Chỉ một lúc sau, người ăn xin quyết định lộ ra mình là kẻ giả mạo và bỏ đi.
Bố mày không có tiền bố mày giả bố đây.
Không phải dốt.
Đây, bố mày cho mày.
Mọi người sẽ nghĩ ra sao khi biết anh ta là một kẻ giả mạo?
Cái chính là em thấy người ta không, cái ông mình không nên đánh gì nữa. Rồi dù gì một.
Một là người ta kiểu nhỡ đâu người ta lại khó khăn thì người ta mới phải làm thế thôi, chứ chắc là người ta cũng chả muốn.
Em nghĩ là mình phải xét về hai khía cạnh, một là.
Một là người ta giả vờ, đấy là mục đích xấu của người ta.
Hai là người ta khó khăn thật nhưng mà người ta không còn cách nào khác.
Thế nên người ta mới phải dùng biện pháp đấy.
Em nghĩ là họ cũng cần tự mình làm cách nào đấy chứ không nên dùng mấy cái việc mà giả vờ những người khác như thế để kiếm tiền.
Chưa nghe bao giờ. Ôi anh chị ơi, cho em xin đầu uống nước với.
Anh làm gì anh? À?
Tao vừa gặp mày ở kia xong. Giả vờ gì đâu anh.
Anh đi ra.
Không bao lâu sau, khi người thanh niên xuất hiện, một bác lớn tuổi liền chạy ra can thiệp và ngăn cản anh ta.
Bác xem đây này, kệ cái gì?
Anh đi.
nói chung thế này nó ngồi đây
Anh đi ra đi.
Bác cứ bỏ ra bác buồn cười.
Anh đi đã.
Cái lửa.
Khi thấy mà người ta bị nạn hoặc là bị đánh.
mình không cần biết lý do như thế nào
Nhưng mà người ta bị.
Ví dụ là què hay là bị mù hay là bị như nào đấy.
Mình nên giúp họ dù một tí thôi cũng được.
Cũng cảm thấy cuộc sống của mình nó đáng sống hơn. Chúng ta.
Chúng ta không nên.
Vin vào cái khuyết tật của mình để mà lấy lòng thương hại của người ta.
Mình phải sống sao mà.
Khiến cho người ta thấy.
Là mình khuyết tật nhưng mà mình có thể được làm như.
Làm được mọi thứ hoặc là hơn hơn những người bình thường.
Bác thấy người thế bác có thương.
Đánh nhau là thương thì bác nghĩ bác thương thôi.
Mình trông người ta thương mình có.
Mình cho người ta đồng uống nước.
Cho tiền cho một hai nghìn mà 1.000, 10.000 hoặc là 20.000.
Bác gái đã từ chối tiếp tục phỏng vấn.
Không nói cho chúng tôi biết tên.
Cô thấy rất là nhiều cái chất độc hóa da cam mà nó khèo khèo chân khèo tay này.
Cô hay cho tiền.
Cô cũng chỉ cho 5.000 đến cả 10.000 thôi.
Cũng không kiểu cho lại cho nhiều.
Nhưng mà cô nói thật như thế.
Cô lại thấy là coi như là.
Tự bằng cái nghị lực với cả cái cuộc sống của người ta, người ta.
Làm bằng cái chất.
Kiểu bằng sức lao động.
Còn hơn là đi ăn cắp với cả móc túi.
Cô lại có quan điểm cá nhân của cô.
Cô lại nghĩ là như thế.
Qua ngày hôm nay với tình huống thử.
Chúng tôi đã nhận thấy rất nhiều những tấm gương tốt đẹp vẫn còn trong cuộc sống này.
Đối với người khiếm khuyết.
Chúng ta nên có tấm lòng bao dung và luôn giúp đỡ họ khi cần thiết.
Những người khiếm khuyết nên tự tin hơn vào bản thân mình.
Cố gắng phát huy sức lao động để chứng tỏ mình là người có ích cho cuộc sống.
Bất cứ ai cũng có giá trị của riêng mình.
Hãy cố gắng sống sao để mình trở nên tốt hơn và không hổ thẹn với những người xung quanh.